Từ màu vàng sang xanh gồm Thừa Thiên Huế, Nam Định, Ninh Bình, Bạc Liêu, Bắc Ninh.
Bến Tre, Gia Lai, Quảng Ngãi, Tây Ninh. Hai đô thị lớn nhất cả nước là Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh duy trì màu xanh từ tuần trước.
Theo quy định, vùng xanh sẽ được nới lỏng nhiều dịch vụ, vùng cam phải hạn chế một số.
Như vậy, với số tỉnh thành màu xanh tăng lên và không còn tỉnh màu cam.
Hoạt động kinh tế xã hội trên cả nước sẽ được mở cửa nhiều hơn.